Đưa quê hương vào cho đồng đội là chương trình hành hương về nguồn do các cựu chiến binh trong cả nước.
Thuộc Trung đoàn 27 Triệu Hải tổ chức hàng năm tại tỉnh Quảng Trị.
Với tâm nguyện không đưa được các đồng đội đã hy sinh về quê hương thì đưa quê hương vào cho đồng đội.
Đây là cuộc hành hương về lại chiến trường xưa với nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực.
Nhân dịp kỷ niệm 71 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Trong không khí trang nghiêm tại đài tưởng niệm liệt sĩ thuộc căn cứ Hồ Khê, xã Cam Tuyền, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Các cựu chiến binh cùng thực hiện nghi lễ nhập thủy, nhập thổ từ mọi miền quê của Tổ quốc.
Cùng hòa vào lòng đất Quảng Trị, để những người lính mãi mãi nằm lại chiến trường này.
Có thể cảm nhận được hơi ấm quen thuộc của quê hương mình.
Hàng trăm trái tim của những người cựu chiến binh và thân nhân liệt sĩ như cùng chung nhịp đập.
Dâng nén tâm nhang trước anh linh của những người đã hy sinh vì đất nước. Chúng tôi vẫn là thề trong lòng là nếu như sau này còn sống mà trở về thì chúng tôi sẽ vào để đưa anh em về quê. Thế nhưng mà mấy chục năm nay là những người

Và mang nước của các miền quê của cả nước này vào cho anh em đồng đội.
Coi như thực hiện một phần cái lời thề mà của người lính trong thời kỳ chiến tranh là không đưa.
Phải đưa được đồng đội về quê, bây giờ chúng tôi không đưa được anh em về quê.
Chúng tôi đưa quê hương vào cho đồng đội.
Trong dịp này, hàng nghìn cựu chiến binh tại các mặt trận Quảng Trị năm xưa.
Cũng thực hiện hành trình về thăm lại chiến trường xưa.
Về với đồng đội tại những cánh rừng thuộc các cao điểm ác liệt trước đây.
Cùng nhau thắp nén hương lòng, ăn cùng đồng đội một bữa cơm.
Cất lên những bài hát họ đã hát trong những năm tháng chiến đấu oanh liệt nhất.
Cùng ôn lại những ký ức hào hùng không thể nào quên.
Tất cả những gì mà miền Bắc, nơi quê hương của đồng đội ngã xuống đất mảnh đất Quảng Trị này.
Thì đều được đưa về ủ ấm cho các đồng đội chúng tôi trên các nghĩa trang liệt sĩ.
Và chúng tôi là những cán bộ chiến sĩ ở địa phương.
Đã thành là thổ công của cái vùng đất này thì có nhiệm vụ đón đồng đội như là người thân của mình trở về.
Cuộc hành hương đưa quê hương vào với đồng đội mang nhiều ý nghĩa đặc biệt.
Tạo điều kiện cho những người lính năm xưa có cơ hội gặp nhau.
Được sống lại những ngày cùng ăn, cùng ở với nhân dân.
Đây là chương trình tri ân sẽ được duy trì như một nét văn hóa tâm linh.
Góp phần làm vơi nỗi đau của hàng vạn gia đình.
Khi chưa đưa được người thân về với quê hương.